Tòa án Nhân dân tối cao tiếp tục tổ chức vòng thi thuyết trình, bảo vệ đề án của kỳ thi tuyển chọn lãnh đạo cấp vụ năm 2015.
Đây là lần đầu tiên hệ thống Tòa án Nhân dân có đợt thi tuyển chọn lãnh đạo cấp vụ kể từ khi thành lập cho đến nay.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao làm Chủ tịch Hội đồng thi tuyển.
Tham gia kỳ thi có 12 thí sinh ứng tuyển vào 4 vị trí, gồm một vụ trưởng và 3 phó vụ trưởng.
Phát biểu khai mạc cuộc thi, đồng chí Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh đây là kỳ thi quan trọng, làm tiền đề cho các kỳ thi sau của toàn hệ thống tòa án nhân dân.
Do đó, Tòa án Nhân dân tối cao rất mong muốn và tin tưởng các thí sinh tập trung trí tuệ, thể hiện hết khả năng, vốn kiến thức, kinh nghiệm để có kết quả thi tốt.
Kỳ thi tuyển này được thực hiện theo sự chỉ đạo của Bộ Chính trị tại kết luận số 202 về đề án thí điểm đổi mới cách tuyển chọn cán bộ quản lý, lãnh đạo cấp vụ, sở và cấp phòng ở một số bộ, ban, ngành của Ban Bí thư Trung ương về việc thí điểm thi tuyển cán bộ ở 14 bộ, ngành trung ương, trong đó có Tòa án Nhân dân tối cao.
Việc tuyển chọn các cán bộ giỏi làm lãnh đạo nhằm xây dựng hệ thống tòa án trong sạch, vững mạnh theo tinh thần cải cách tư pháp.
Bởi nếu tìm được cán bộ giỏi, đạo đức trong sáng thì mới có đủ năng lực để đáp ứng trong việc cải cách tư pháp, đáp ứng việc lãnh đạo, chỉ đạo trong hệ thống tòa án.